cũng trong buổi họp báo cục trưởng cục phát thanh truyền hình thông tin điện tử ông lê quang tự do cho biết
Do ngày càng ít tương tác với người khác. Việc quá phụ thuộc vào AI còn có thể làm giảm khả năng học tập, nghiên cứu và làm việc chủ động của trẻ. Cũng trong buổi họp báo, Cục trưởng Cục Phát thanh Truyền hình Thông tin Điện tử, ông Lê Quang Tự Do cho biết.
Báo chí phản ánh hiện tượng một số hội nhóm trên mạng xã hội đăng tải thông tin hướng dẫn người khác tự tử.
Cục Phát thanh Truyền hình, Thông tin Điện tử đã xác định được 8 hội nhóm Facebook này và thông báo cho Facebook.
Chỉ sau một ngày, Facebook đã chặn ngay 8 hội nhóm này.
Tương tự, đối với thông tin có nhiều hội nhóm trên Facebook hướng dẫn bùng nợ ngân hàng, lừa đảo bằng thế chấp tín dụng.
Cục đã rà quét được 47 nhóm và đã yêu cầu Facebook ngăn chặn.
Facebook đã thực hiện ngăn chặn ngay với 43 trên.
47 nhóm, 4 nhóm còn lại hành vi vi phạm chưa rõ ràng.
Thưa quý vị, hiện nay vai trò của người dạy học không còn là người thực hiện nhiệm vụ đào tạo của mình.
Trong một khuôn viên lớp học hay là một không gian đóng kín nữa.
Mà đã được mở rộng thêm rất nhiều bằng các công nghệ giải pháp trên nhiều nền tảng khác nhau.
Bối cảnh học tập được mở rộng cùng việc tích hợp công nghệ mới.
Vào trong quá trình triển khai dạy học sẽ tạo cho người học có những cơ hội trải nghiệm.
Và khám phá theo một cách khác như thế nào?
Quý vị hãy cùng tìm hiểu với phóng viên của chúng tôi.
Thưa quý vị, một giờ học mà có đến hơn một nửa thời gian là không có giảng viên đứng ở trên bục giảng.
Có lẽ là điều mà chúng ta dường như không thấy tại không gian của các trường trung học phổ thông.
Thì nay đó lại là những giờ học rất đỗi bình thường.

thì thầy sẽ xác thực lại những cái thông tin và các cái khái nghiệm mà họ đem đưa ra
Thay đổi cái sinh vật vi sinh nước gây cho làm chết những cái sinh vật ở dưới nước. Sau khi thuyết trình xong.

Giờ học vừa rồi thì tôi đã tổ chức dựa trên mô hình lớp học đảo ngược.
Ở đó thì tôi đã giao nhiệm vụ cho học sinh để tìm hiểu về các vấn đề có trong thực tiễn liên quan tới nội dung của bài học.
Sau đó thì các con sẽ về nhà tìm hiểu và các cái thông tin liên quan xung quanh vấn đề đó.
Và từ đó thì các con sẽ xây dựng một phần thuyết trình để có thể chia sẻ những thông tin mà mình đã tìm hiểu được cũng như là đề xuất các cái giải pháp để giải quyết các vấn đề mà mình đã được nhận nhiệm vụ.
Thường thì là bọn em sẽ không biết cách lọc hết thông tin của một bài và bọn em sẽ khá là copy vào nhiều vào bài ạ.
Với lại bọn em cũng hơi gặp khó khăn trong việc xác thực thông tin từ những cái trang báo mạng, không biết là có đúng hay không ạ?
thầy có chọn lọc những thông tin cho em em đưa thông tin cho thầy

Và thầy có nói cho em biết phần nào là phần đúng, chỉnh sửa những cái phần em đang hiểu lầm ở trong bài thuyết trình.
Việc học như thế này thì cái sự tiếp thu nó khá là tự nhiên, việc mình sẽ cảm thấy hứng thú hơn trong việc học.
Thế nên là kiến thức nó sẽ đi vào đầu nó rất là trôi chảy. Thế nên là em thấy là việc này nó sẽ năng suất hơn so với việc là chỉ nghe thầy giáo ngồi.
Giảng ở trên lớp. Trong cái bối cảnh.
Công nghệ thông tin nói chung và công nghệ số nói riêng hiện nay đang rất là phát triển.
Thì cái vai trò của người dạy trong cái bối cảnh hiện nay cần phải thay đổi rất là nhiều.
Chắc chắn là các thầy cô hiện nay sẽ phải ngoài cái năng lực chuyên môn, ngoài năng lực sư phạm thì còn phải có thêm cái năng lực được gọi là năng lực số.
Cái thứ hai nữa là cái vai trò của người dạy hiện nay cần phải thay đổi ở cái khía cạnh là họ không chỉ còn là cái nguồn cung cấp thông tin.
Chính thức và duy nhất như trước đây nữa, mà họ cần phải trở thành một cái người biết dẫn dắt, biết hướng dẫn người học có thể tự tìm kiếm, khám phá các thông tin.
Họ còn phải tạo ra được những cái khung, những cái định hướng một cách chính xác hơn để cho người học biết cách sàng lọc và xử lý, phân tích những cái thông tin đó.
bằng cái cách đó thì người học mới có thể tự tin bước vào cái không gian số
người giáo viên hiện nay không thể tìm kiếm thông tin không có thể tìm kiếm thông tin không có thể tìm kiếm thông tin
Người giáo viên hiện nay không chỉ là một trong những người đi dạy mà còn phải là người đồng hành, cùng khám phá cũng như là định hướng cho người học về cách xử lý thông tin dữ liệu để hình thành những tri thức cho bản thân.
Bên cạnh đó thì hình thức học online trong thời điểm cách ly của dịch Covid phát triển đến nay cũng đã trở thành một trong những phương pháp học rất là gần gũi.
Thể hiện được vai trò quan trọng trong quá trình rèn luyện cũng như là trau dồi kiến thức của học sinh.
Nhưng đồng thời điều đó cũng đã đặt ra những thách thức đối với người làm thầy khi mà bản thân họ phải làm chủ được những kỹ năng số trên không gian dạy học trực tuyến này.
Rất nhiều ý kiến cho rằng cái việc dạy học online nó chỉ là một cái sự chuyển đổi từ cái việc dạy học thực tế.
Xong sau đó chúng ta video hóa hay là ghi hình hóa, truyền phát toàn bộ những cái âm thanh hình ảnh đó, những cái nội dung đó lên trên một cái nền tảng trực tuyến.
Thì cái cách tiếp cận như thế này theo.
Quan điểm của chúng tôi là chưa đầy đủ.
Dạy học online, dạy học trực tuyến nó là một cái phương thức, là một cái hình thái dạy học rất là mới.
Và hiện nay nó đang song hành cùng với một cái phương thức giáo dục mà chúng ta vốn dĩ rất là quen thuộc từ trước đến nay, đấy là dạy học trực tiếp.
Ở thời điểm hiện tại thì đối với sau khi mà đã kết thúc những cái năm tháng học online, học trực tuyến ấy,
Thì thầy cô cũng đang trăn trở trong việc làm thế nào bây giờ để tiếp tục áp dụng những cái công nghệ thông tin.
Mà mình đã được.
Trang bị trong bối cảnh học trực tuyến mà vẫn giữ được cái sự phối hợp chặt chẽ giữa học trực tuyến và học trực tiếp.
Thì ở thời điểm hiện tại thì các thầy cô đang trước hết là đang ứng dụng công nghệ, các cái nguồn thông tin, các cái nguồn dữ liệu trên internet.
Cũng như là các cái trí tuệ nhân tạo để có thể giúp mình trong việc xây dựng ý tưởng của các cái bài dạy.
Sau đó thì lên lớp thì thầy cô sẽ tăng cường sử dụng các cái phần mềm, có thể là họ học tập qua trò chơi.
Để kích thích cái sự tham gia học tập của học sinh, kích thích cái sự hứng thú của các con vào giờ học.
Và cũng tìm hiểu các cái hình ảnh và video ở trên internet để làm sao các con có thể sử dụng được cái chiến lược học tập trực quan hóa một cách tốt nhất có thể.
Bởi vì trong thời đại hiện nay thì các cái nguồn thông tin nó rất là nhiều.
Chính vì vậy mà thầy cô sẽ có thể tận dụng được rất nhiều các cái nguồn hỗ trợ mình trong việc xây dựng bài giảng.
Bản thân cái môi trường học tập trực tuyến này hiện nay đang có rất nhiều những cái thách thức.
Thứ nhất, đấy là cái câu chuyện chương trình. Chúng ta phải thiết kế một cái chương trình như thế nào để nó phù hợp với một cái hình thái mới.
Thứ hai là những cái nội dung thì trước đây chúng ta có thể chia sẻ một cách rất là dễ dàng, thuận lợi, thuận tiện trong một cái môi trường trực tiếp.
Nhưng bây giờ trong một cái môi trường trực tuyến thì cái nội dung này nó cũng phải chuyển sang một cái hình thái, một cái định dạng mới chứ không thể là như cũ.
Cái thứ ba tức là những cái vấn đề liên quan đến tương tác.
Trong môi trường trực tuyến, thực ra chúng ta vẫn duy trì được một môi trường tương tác trực tiếp nhưng không có tiếp xúc.
Và lúc này cái môi trường tương tác này cần phải được duy trì thông qua nền tảng, thông qua công cụ.
Điều này lại đặt ngược trở lại những cái thách thức rất lớn, rất mới đối với người giáo viên.
Bởi vì từ trước đến nay họ được đào tạo để mà thích ứng, để chủ động thích ứng trong một cái môi trường dạy học là trực tiếp.
Còn bây giờ chuyển sang một cái trạng thái, một cái mô hình.
Rất là mới như thế này, đòi hỏi họ phải tự cập nhật cũng như được huấn luyện đào tạo, cũng như phải có một cái ý thức để luôn luôn rèn luyện phát triển cái nghề nghiệp trong tương lai.
Những thay đổi của giáo dục dưới tác động của cách mạng công nghiệp 4.0 đã đặt ra nhu cầu cấp thiết về việc bồi dưỡng, nâng cao năng lực người giáo viên.
Để đáp ứng được yêu cầu này, đội ngũ giảng viên sư phạm cần được bồi dưỡng nâng cao trình độ năng lực bằng rất nhiều hình thức như tập huấn sử dụng công nghệ phục vụ dạy học, ứng dụng các hình thức tiên tiến, mô hình trực tuyến và công tác bồi dưỡng giảng viên, đẩy mạnh công tác nghiên cứu khoa học, bồi dưỡng theo hướng nghiên cứu và nâng cao trình độ ngoại ngữ.